Vào khoảng 15 giờ chiều nay trên quốc lộ 1A tại ngã tư Bình Nhật thuộc xã Nhật Chánh.
Huyện Bến Lức, tỉnh Long An đã xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng làm 20 người thương vong.
Theo các nhân chứng có mặt tại hiện trường, thời điểm trên xe đầu kéo mang biển kiểm soát 62C.
Lưu thông theo hướng từ Long An về thành phố Hồ Chí Minh thì bất ngờ tông vào hàng loạt xe gắn máy.
Đang dừng đèn đỏ ở ngã tư Bình Nhật, làm hàng chục xe máy bị hỏng nằm giữa đường.
Có những xe máy đã bị xe đầu kéo cán thành nhiều mảnh vỡ.
Thông tin ban đầu đã có 3 người tử vong ngay tại chỗ, 21 xe gắn máy bị tông.
Bảy người được đưa đi cấp cứu tại các bệnh viện, trong đó có một người tử vong tại bệnh viện.
Danh tính các nạn nhân hiện đang được xác minh. Vụ tai nạn đã khiến giao thông trên tuyến tắc nghẽn nghiêm trọng.